Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương cùng đoàn công tác.
Đã đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại thôn Thanh Hương Ba, xã Lộc Thanh, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Thôn Thanh Hương 3 có 234 hộ, 978 nhân khẩu với 100% dân cư theo đạo Công giáo.
Qua bình xét năm 2018, toàn thôn có 92,3% hộ đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Hiện thôn Thanh Hương 3 không còn hộ nghèo.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị trong thời gian tới, bà con nhân dân thôn Thanh Hương 3 cần phát huy tinh thần kính Chúa yêu nước.
Để xây dựng khu dân cư trong lành, bình yên và giàu đẹp.
Cấp ủy chính quyền địa phương cần tiếp tục động viên nhân dân tổ chức thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở.
Và hương ước quy ước của thôn xóm, góp phần hoàn thành các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai đã trao 50 suất học bổng cho các em học sinh.
Và 5 phần quà cho gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn toàn xã Lộc Thanh.